Nhằm tiếp tục tìm giải pháp giải cứu người chăn nuôi trong giai đoạn khó khăn.
Sở Công Thương tp Hcm đã có buổi họp với các đơn vị chế biến tiêu thụ và phân phối thịt heo trên địa bàn.
Theo đó, các đơn vị này nhất trí sẽ tiếp tục khuyến mãi giảm giá thịt cho người tiêu dùng.
Và đồng thời tích cực thu mua lợn hơi cho nông dân.
Các đơn vị phân phối trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã nhất trí tích cực tham gia vào các chương trình bình ổn giá của thành phố.
Đồng thời tiếp tục giảm thêm từ 10 đến 20% thịt lợn các loại ở hệ thống của mình.
Một số đơn vị cho biết, qua đợt kích cầu dịp lễ vừa qua.
Sức tiêu thụ thịt lợn tại đây đã tăng trên 30% so với khi không có khuyến mãi.
Từ đó đã giúp nâng cao giá lợn hơi của bà con lên từ 2 đến 3 đồng một kg so với mấy ngày trước.
Các đơn vị phân phối cũng sẽ kiên trì các chương trình khuyến mại kích cầu này.
Cho đến khi giá lợn hơi trên thị trường khá ổn định trở lại.
Và người chăn.
Nuôi phần nào vượt qua được khó khăn trước mắt.
Để tạo điều kiện cho bà con thì Vissan tiếp tục phối hợp với các hệ thống.
Tiếp tục là từ ngày 5 tháng 5 tiếp tục giảm thêm 10% nữa.
Để tăng lượng tiêu thụ thì ngoài kênh truyền thống và kênh chợ đầu mối.
Thì Vissan tham gia về kênh hiện đại.
Bên cạnh đó, Sở Công Thương Tp Hcm cũng kêu gọi các đơn vị chế biến tiêu thụ thịt lợn.
Tăng cường thu mua cấp đông thịt lợn để dành cho chế biến.
Tuy nhiên, nếu thực hiện chữ cấp đông sẽ làm đội giá thành sản phẩm.
Dù vậy, trước khó khăn của bà con nông dân thì hầu hết các đơn vị đều thống nhất với các biện pháp này.
Đối với các đơn vị mà sản xuất thì là thứ nhất là họ sẽ ngừng cái việc nhập khẩu heo ở nước ngoài.
Và sẽ sử dụng tiêu thụ cái thịt heo tại trong nước.
Thứ hai đó thì họ sẽ tăng cường cái việc cấp đông.
Thu mua và cấp đông các sản phẩm thịt heo tươi.
Và sẽ đưa vào chế biến, tăng cái năng suất các cái sản phẩm thịt chế biến như là giò lụa, dăm bông, xúc xích.
Ngoài ra, để tăng cường tiêu thụ thịt lợn, bên cạnh việc thực hiện các chương trình kích cầu, khuyến mại giảm giá.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ tăng cường tuyên truyền để người dân chuyển dần thói quen tiêu dùng thịt lợn nóng sang thịt lợn đông lạnh.
Giải quyết lượng lợn tồn đọng đang.
Và sắp được cấp đông, từ đó sẽ góp phần giải quyết sản lượng lợn thịt quá lứa đang tồn đọng khá lớn trong các hộ chăn nuôi.